hơn nữa gia đình bị cáo đã sớm bồi thường năm mươi năm triệu đồng cho gia đình bị hại nhằm khắc phục một phần hậu quả

do đó hội đồng xét xử tuyên bị cáo nguyễn lâm thắng lợi bảy năm tù giam

phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre

phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tự xã hội công an tỉnh bến tre